Vài năm trở lại đây, từ một địa phương ít người biết đến, Phú Yên nay đã trở thành điểm đến hấp dẫn và thân thiện trong lòng du khách thập phương.
Với lợi thế của xứ hoa vàng cỏ xanh được thiên nhiên ban tặng, địa phương này đang đẩy mạnh xây dựng và quảng bá thương hiệu du lịch, một ngành kinh tế mũi nhọn theo chủ trương của chính phủ.
Những năm gần đây, nhiều du khách đến với Phú Yên đều bày tỏ thích thú và muốn quay lại mảnh đất này.
Với nhiều tuyệt tác của tạo hóa được công nhận danh thắng quốc gia, thương hiệu Phú Yên điểm đến hấp dẫn và thân thiện mà ngành du lịch Phú Yên hướng đến đã khẳng định được tiềm năng về cảnh sắc du lịch phong phú và con người giàu lòng nhân hậu, nghĩa tình và mến khách.
Từ một cái địa phương nhỏ bé, ít người để ý đến, thì trong vòng vài năm trở lại đây, du lịch Phú Yên thực sự đã có một dấu ấn quan trọng ở trong mắt của những người làm du lịch.
Phú Yên thực sự trở thành một điểm đến hấp dẫn.
Sau cái năm du lịch quốc gia 2011 và đặc biệt là sau khi ra đời cái phim Tôi thấy hoa vàng trên cỏ xanh, chúng ta đã ghi tên vào trong cái bản đồ du lịch của Việt Nam.
Thứ nhất là cảnh quan nó cũng được rất là đẹp, con người cũng rất thân thiện và môi trường cũng rất trong sạch.
Cho nên rằng lần này đi với các con cháu, mặc dù tuổi cao đấy, nhưng mà đi với các con cháu thì cũng cảm nhận rằng chắc chắn sẽ có những kỳ khai sẽ lại đến Phú Yên.
Bởi vì đến Phú Yên nó mang cho mình một cái sức khỏe.
Một cái tinh thần tốt và thứ hai là nên du lịch ở Phú Yên.
Năm 2018, lượng khách du lịch đến với Phú Yên đạt hơn 1,6 triệu lượt người.
Theo chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030, Duyên Hải Nam Trung Bộ sẽ là vùng du lịch trọng điểm với đặc trưng nổi bật về du lịch biển đảo.
Bên cạnh đó, nhiều dự án du lịch nghỉ dưỡng đẳng cấp được đầu tư tại Phú Yên đang dần hoàn thiện và bắt đầu phục vụ du khách vào năm hai nghìn.
Điều này là thời cơ rất lớn cho Phú Yên xây dựng thương hiệu riêng để bứt phá. Để mà có được cái thương hiệu Phú Yên điểm đến hấp dẫn.
nhiều người cơ rất lớn cho phú yên xây dựng thương hiệu riêng để bứt phá
Phú Yên đang có nhiều cơ hội lớn để cất cánh.
Thương hiệu Phú Yên, điểm đến hấp dẫn và thân thiện đầy hứa hẹn, là động lực tạo ra những dấu ấn.
Một trong những cú hích mạnh mẽ cho sự phát triển kinh tế xã hội trong năm 2019 và những năm tiếp theo.